Các lực lượng chức năng công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt một vụ vận chuyển số lượng lớn các loại túi giữ nhiệt sản xuất và nhập khẩu từ nước ngoài nhưng được gắn mác Made in Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện bên trong có gần 45.000 túi giữ nhiệt có tem ghi sản xuất tại Việt Nam.
Đối chiếu giữa các mặt hàng trong tờ khai hải quan với hàng hóa thực tế, cơ quan công an xác định có nhiều sự chênh lệch như loại túi, kiểu túi.
Đáng chú ý, tất cả là sản phẩm hoàn thiện, không phải là nguyên phụ liệu để sản xuất, đều đã được gắn mác sản xuất tại Việt Nam để giả mạo nguồn gốc xuất xứ, được công ty Lang Yue nhập khẩu qua cảng Hải Phòng.
Hiện cơ quan công an tỉnh Phú Thọ đang mở rộng điều tra xác minh.